Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố thêm 4 bị can liên quan đến vụ án đánh bạc, tổ chức đánh bạc qua hệ thống game bài Rigvip Tipclub.
Cụ thể, ba đối tượng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc gồm Lê Anh Thắng sinh năm 1992, trú tại huyện Cẩm Xuyên.
Lê Thế Dũng sinh năm 1989, trú tại thành phố Hà Tĩnh và Đậu Đức Hiếu sinh năm 1991, trú tại huyện Kỳ Anh.
Thái Văn Huy sinh năm 1995, trú tại huyện Thạch Hà, bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Đây là chuyên án do Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với một số địa phương mở rộng điều tra đường dây đánh bạc qua mạng do Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam cầm đầu.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 10 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hệ thống game Rigvip Tipclub trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Tổng số tiền mà các đối tượng giao dịch để đánh bạc lên đến khoảng 155 tỷ đồng.
Mưa lớn nhiều ngày qua đã khiến một số địa phương tại tỉnh Nghệ An bị ngập lụt, chia cắt cục bộ. Còn tại tỉnh Hòa Bình thì một số điểm đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An, mưa lớn khiến nhiều nơi bị ngập lụt, chia cắt, có nơi phải sơ tán người dân.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn luôn phải túc trực tại các điểm ngập lụt, cầu tràn để thông báo cho người dân không qua lại khu vực.
Đến tối ngày 9 tháng 9, tỉnh Nghệ An ghi nhận một người bị lũ cuốn trôi mất tích là cháu bé 13 tuổi, trú tại xã Thanh Nho, huyện Thanh Chương. Công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đang được triển khai.
Còn tại tỉnh Hòa Bình, vào chiều ngày 9 tháng 9, đoàn kiểm tra Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã kiểm tra tình hình sạt lở trên địa bàn thành phố Hòa Bình và công bố tình huống khẩn cấp do mưa lũ gây sạt lở đê Đà Giang, đoạn bờ kè.
công bố tình huống khẩn cấp cho mưa lũ gây sạt lở trên địa bàn thành phố hòa bình và công bố tình huống khẩn cấp cho mưa lũ gây sạt lở
gần đây bộ công thương cũng đã thành lập ba đoàn công tác thực hiện được kiểm tra
sẽ hoạt động liên tục đến khi ổn định tình hình cung ứng phân phối xăng dầu trên thị trường

Tục đến khi ổn định tình hình cung ứng, phân phối xăng dầu trên thị trường. Cùng với đó, nhiều.
xăng dầu là mặt hàng thiết yếu
việc có hiện tượng đứt gãy trong cung cấp xăng dầu sẽ ảnh hưởng không nhỏ

trước các động của thị trường xăng dầu trên thế giới thì thị trường xăng dầu trong nước
Thị trường xăng dầu trên thế giới thì thị trường xăng dầu trong nước.
Từ đầu năm đến nay đã có rất nhiều biến động.
Những tháng đầu năm cũng từng xảy ra tình trạng một số cây xăng găm hàng đóng cửa như hiện nay.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Vậy làm thế nào để giữ ổn định thị trường xăng dầu và hài hòa lợi ích giữa các bên?
Xung quanh vấn đề này, ngay sau đây tiểu mục Vấn đề và Chính sách sẽ có cuộc trao đổi ngắn.
Với chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh. Mời quý vị cùng theo dõi. Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Thưa Phó Giáo sư thì trước tình trạng nhiều cây xăng treo biển hết xăng, trong khi các cơ quan chức năng thì đều
Khẳng định là không thiếu nguồn cung thì Phó giáo sư có nhận định như thế nào về câu chuyện này? Nếu chúng ta nhìn một cách tổng thể, tổng cái sản lượng nhập khẩu và cái sản xuất trong nước so với cái tổng cái sản lượng mà tiêu dùng thì người ta cho rằng không thiếu. Tuy nhiên trong thực tế ở một số địa phương, một số thời điểm và với một số loại mặt hàng thì có.
Chúng ta chỉ lấy một cái ví dụ là trong cái khoảng thời gian vừa qua gần đây, khi mà cái giá dầu diesel ở Singapore nó đắt hơn cái giá bán trong nước của chúng ta hơn 2.000 đồng một lít, thì rõ ràng là các cái doanh nghiệp mà đang bán cái dầu diesel ấy, họ sẽ không muốn bán, bởi vì họ càng bán là càng lỗ. Thì rõ ràng cái lượng dầu diesel trên thị trường nó sẽ ít đi và các cái doanh nghiệp bán lẻ không có bán. Theo phản ánh của báo chí hiện nay thì các doanh nghiệp đầu mối đưa ra mức chiết khấu rất là thấp, thậm chí là bằng không, khiến
Các cửa hàng bán lẻ không có lãi, vì vậy nên họ phải tạm dừng đóng cửa hoặc không cung cấp xăng dầu nữa. Vậy thì Phó giáo sư nhìn nhận như thế nào về vấn đề này?
Các cái doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu là những cái doanh nghiệp kinh doanh có điều kiện và họ phải thực hiện cái việc mà đảm bảo cái nguồn cung ra thị trường, đảm bảo cái sản xuất kinh doanh và đời.
Một cách bình thường. Tuy nhiên ấy, trong thực tế thì chúng ta biết rằng là do cái việc chúng ta tính cái giá cơ sở của xăng dầu.
Nó cũng chưa thực sự phù hợp và linh hoạt.
Tôi lấy ví dụ, bình quân cái giá vận chuyển một cái thùng dầu từ Singapore về hiện nay là từ 2 đến 3 đô một thùng.
Nhưng chúng ta vẫn tính 1 đô và như vậy là cái doanh nghiệp đầu mối họ đang lỗ.
Và như vậy là có thể họ giảm cái chiết khấu bằng không.
Và rõ ràng là doanh nghiệp bán lẻ.
Dù có tiết giảm tất cả các loại chi phí thì họ cũng có thể lỗ từ 6 đến 700 trong cái trường hợp chiết khấu bằng không.
Vâng ạ, rất ít khi mà thị trường xăng dầu trong nước lại có những cái biến động mạnh như năm nay.
Theo Phó giáo sư thì cơ quan chức năng cần phải có giải pháp như thế nào trong công tác chỉ đạo điều hành và quản lý để ổn định thị trường trong thời gian sắp tới ạ?
Các cái cơ quan quản lý, đặc biệt là Bộ Công Thương ấy, cần rà soát lại để từ đó chúng ta cân đối lại cái cung cầu cho nó phù hợp.
Tránh cái việc mà thiếu cục bộ.
Ở một số mặt hàng hay một cái số địa phương nào đó.
Cái điều thứ hai là chúng ta cần phải tính toán lại cái giá cơ sở xăng dầu cho các cái doanh nghiệp mà đầu mối để từ đó đảm bảo cái việc nhập khẩu nó phù hợp với các cái quy định chung của cộng đồng quốc tế.
Và làm cho cái doanh nghiệp đầu mối họ cũng đảm bảo cái giá cả nó hợp lý.
Từ đó có cái chiết khấu cho cái doanh nghiệp bán lẻ phù hợp.
Cái điều thứ ba đó là chúng ta cũng cần phải có cái kiểm tra giám sát một cách thường xuyên liên tục.
Cả các doanh nghiệp đầu mối lẫn các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của Phó Giáo sư.